Cùng đến với những nội dung khác, thưa quý vị, vào sáng nay ngày 10 tháng 3 âm lịch tại Điện Kính Thiên trên đỉnh núi Nghĩa Lĩnh tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và tỉnh Phú Thọ đã dâng hương tưởng niệm các vua Hùng.
Tham dự đoàn lễ có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam Đại tướng Lương Cường, các bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến, Trưởng ban Dân vận Trung ương Bùi Thị Minh Hoài cùng lãnh đạo các tỉnh thành địa phương.
Với tấm lòng thành kính tri ân công đức tổ tiên, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã dâng hương, dâng hoa, kính cẩn cáo anh linh các vua hùng, các bậc tiền nhân đã có công dựng nước và giữ nước, tưởng nhớ và bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc về tổ tông, các vua hùng đã khơi mạch nguồn dân tộc, lập nên nhà nước Văn Lang, đặt nền móng cho sự phát triển trường tồn của quốc gia, dân tộc, để con cháu nối tiếp truyền thống lạc hồng, xây dựng đất nước Việt Nam giàu đẹp, văn minh như ngày hôm nay.
Trước anh linh quốc tổ Hùng Vương, thay mặt gần 100 triệu con dân đất Việt, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng cùng các đồng chí lãnh đạo đã kính cáo trước anh linh các bậc tiền nhân về những thành tựu to lớn mà toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đã đạt được trong năm 2022, những tháng đầu năm 2023, cũng như trong công cuộc đổi mới, hội nhập và phát triển đất nước.
Con cháu Lạc Hồng nguyện mãi khắc ghi lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, các vua hùng đã có công dựng nước, bác cháu ta phải cùng nhau giữ lấy nước.
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng các đại biểu đặt vòng hoa thắp hương tại Lăng Hùng Vương, dâng hoa tại bức phù điêu Bác Hồ nói chuyện với cán bộ chiến sĩ Đại đoàn quân tiên phong tại ngã năm đền Giếng.
Ngay sau lễ dâng hương, đông đảo đồng bào trong nước, kiều bào ở nước ngoài và bạn bè quốc tế đã thành kính tri ân công đức tổ tiên, dâng hương tưởng niệm các vua hùng và tham gia các hoạt động văn hóa truyền thống.
Sáng nay tới thăm Trung tâm Thông tin Chỉ.
Huy Công an tỉnh Phú Thọ đặt tại khu di tích lịch sử Đền Hùng, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an biểu dương tinh thần nỗ lực của cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Phú Thọ đã thực hiện tốt các phương án bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, khách quốc tế, du khách thập phương, đồng bào cả nước về Đền Hùng tham gia các hoạt động giỗ tổ và tuần lễ du lịch. Để.

Công tác dẫn đoàn cũng như công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông thì được đảm bảo và thông suốt. Công tác phòng chống dịch với giải pháp 2K cũng được tăng cường tại lễ giỗ tổ năm nay. Cùng với phân luồng tránh ùn ứ từ xa thì công tác phân luồng giao thông cũng được thực hiện rốt ráo trong suốt kỳ nghỉ lễ.
Lực lượng công an được tổ chức thành nhiều nhóm, nhiều hình thức để kịp thời xử lý những vi phạm tại lễ hội. Đặc biệt, thông qua kiểm tra, đoàn kiểm tra liên ngành đã kịp thời phát hiện, ngăn chặn các bãi trông giữ xe trái phép, không để xảy ra tình trạng treo kéo, gây phản cảm cho du khách.